Cũng liên quan đến ma túy, vào tối qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Minh Tâm, trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Đang có hành vi mua bán trái phép ma túy đá.
Khám xét tại nhà của Nguyễn Minh Tâm, phát hiện một số lượng lớn ma túy được cất giấu trong đèn pin.
Và một số hung khí gồm dao, mã tấu của đối tượng.
Nguyễn Minh Tâm khai nhận đã ra thành phố Đà Nẵng mua ma túy.
Sau đó đem về Quảng Ngãi để bán lại cho đối tượng khác.